Một mũi là 27.913.529 liều, tiêm mũi 2 là 6.640.061 liều. Sở Y tế Hà Nội sáng nay công bố một trường hợp mắc mới COVID-19, người này thuộc chùm ca liên quan đến thành phố Hồ Chí Minh đã được cách ly trước đó. Từ 6 giờ ngày 21 tháng 9, Hà Nội điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố theo nguyên tắc tại chỉ thị 15.
Qua 60 ngày thực hiện giãn cách xã hội, thành phố cơ bản kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh COVID-19.
Vì vậy, từ 6 giờ sáng ngày 21 tháng 9, Hà Nội sẽ thực hiện phòng chống dịch bệnh COVID-19 theo chỉ thị 15 của Thủ tướng.
Và một số biện pháp cao hơn phù hợp với tình hình thực tế cho đến khi hoàn thành việc tiêm chủng.

Cho toàn bộ người dân trong độ tuổi tiêm chủng và có thông báo mới của thành phố.
Thành phố tiếp tục duy trì hoạt động 22 chốt tại các cửa ngõ ra vào thành phố và 33 chốt tại các quận, huyện, thị xã giáp danh các tỉnh lân cận.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán hàng mang về và đóng cửa trước 21 giờ.
Tiếp tục tạm dừng xe buýt, taxi, hoạt động thể thao giải trí, cho phép cơ quan công sở làm việc theo nguyên tắc 50 trên 50. Chuyển sang.

Theo khai nhận ban đầu, các đối tượng trên lên mạng xã hội để tìm việc làm, được hướng dẫn đi từ các địa phương bằng xe tải và tập trung tại địa bàn tỉnh Bình Phước.
Khi đang tìm đường vượt biên giới sang Campuchia để tìm việc làm thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Qua test nhanh, cả 8 đối tượng trên đều âm tính với SARS-CoV-2.
Vụ việc đang được đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hoa Lư tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Đội Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Thái Nguyên phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tiến hành kiểm tra nhà nghỉ sinh thái làng Việt tại xóm 7 xã Sơn Cẩm, thành phố Thái Nguyên đã phát hiện 26 thanh niên gồm 13 nam, 13 nữ có biểu hiện nghi vấn liên quan đến ma túy.
Kiểm tra tại 5 phòng của nhà nghỉ sinh thái làng Việt, lực lượng chức năng đã phát hiện 3,432 gam ma túy tổng hợp và nhiều đĩa xứ, thẻ nhựa, ống hút.
Thường dùng để sử dụng ma túy. Qua xét nghiệm nhanh có 23 đối tượng dương tính với ma túy. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 12 đối tượng về hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy, tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý điều tra.

Cũng liên quan đến tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác, Công an huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Hiền Trinh, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Cát Quế, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Chu Đình Chi, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Lưu Khê, xã Liên Bạt, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng có sẹo chấm cách 1,5 cm trên trước đầu mắt phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật.
Sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.